Tối qua ngày 19 tháng 11, tỉnh Hòa Bình tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 130 năm thành lập tỉnh.
Năm năm tái lập tỉnh Hòa Bình, công bố quy hoạch khu du lịch quốc gia Hồ Hòa Bình.
Công bố Mo Mường và nghệ thuật chiêng Mường Hòa Bình là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dự buổi lễ.
Buổi lễ là sự kiện chính trị văn hóa quy mô lớn của tỉnh nhằm ôn lại truyền thống lịch sử cách mạng.
Tôn vinh bản sắc văn hóa dân tộc và di sản văn hóa quốc gia.
Thể hiện quyết tâm của cả hệ thống chính trị và sự hưởng ứng nhiệt tình của nhân dân các dân tộc trong tỉnh Hòa Bình.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, đồng chí Đinh Thế Huynh đã trao tặng huân chương độc lập hạng nhất.
Cho cán bộ và đồng bào các dân tộc tỉnh Hòa Bình.
Biểu dương thành tích của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Hòa Bình đã vượt khó đi lên.
Đồng chí lưu ý, Hòa Bình là địa phương có vị trí địa lý tương đối thuận lợi so với các tỉnh Tây Bắc.
Tiếp giáp vùng quy hoạch thủ đô, có lợi thế trở thành vùng hậu cần.
Cung cấp hàng hóa nông sản thực phẩm, dịch vụ cho thủ đô Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Một tiềm năng nữa cũng là điểm nổi bật của Hòa Bình là những địa điểm du lịch hấp dẫn như khu du lịch quốc gia Hồ Hòa Bình.
Điểm du lịch quốc gia Mai Châu và một số nơi tiềm năng như Lạc Thủy, Kim Bôi, Cao Phong, Lương Sơn.
Các di tích lịch sử danh lam thắng cảnh có tiềm năng để phát triển du lịch văn hóa, sinh thái tín ngưỡng.
Tỉnh cần rà soát lại kết quả tái cơ cấu kinh tế theo hướng phù hợp hơn với kinh tế thị trường.
Chuẩn bị tốt các điều kiện cho hội nhập kinh tế quốc tế, trong đó chú ý đến hoạt động khởi nghiệp.